Thưa quý vị, vượt qua hàng nghìn ứng viên đến từ các quốc gia, Đặng Quỳnh Giao, học sinh lớp 12 Anh.
Trường Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn, tỉnh Quảng Trị đã nhận được học bổng toàn phần của ba trường đại học quốc tế.
Phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Trị đã gặp gỡ và trò chuyện với cô học trò đầy tài năng này.
Để hiểu hơn về ước mơ trở thành một nhà ngoại giao giỏi của Đặng Quỳnh Giao.
Sau nhiều tháng tìm hiểu, lựa chọn trường có tiêu chí học bổng phù hợp.
Tháng 3 vừa qua, Đặng Quỳnh Giao nộp hồ sơ vào ba trường đại học danh tiếng tại Canada và Italia.
Với bài luận xuất sắc kết hợp thành tích học tập đáng nể và các hoạt động xã hội đã giúp em trúng tuyển.
Đặng Quỳnh Giao đã nhận được gói học bổng toàn phần tổng cộng 28.000 đô la Mỹ từ Đại học Mount Allison cho 4 năm học.
Đặc biệt em nhận được suất học bổng hiệu trưởng của Đại học Saint Thomas trị giá 83.000 đô la Mỹ.
Và mới nhất là một trường đại học của Italia đồng ý cấp học bổng 100.
Trị giá 28.000 euro cho em. Ba học bổng mà em đã nhận được thì em quyết định là sẽ nhập học trường Đại học Saint Thomas ở Canada.
Bởi vì đó là trường đại học khai phóng duy nhất ở Canada và sẽ giúp em giành được bằng cử nhân ở nhiều lĩnh vực khác nhau.
Trường có thế mạnh về khoa học xã hội nên là sẽ rất thuận lợi cho việc theo học ngành quan hệ quốc tế, khoa học chính trị và kinh tế của em.
Từ những năm học cấp 2, Đặng Quỳnh Giao luôn ấp ủ niềm đam mê được trở thành một nhà ngoại giao giỏi.
Để có thể chạm tay vào ước mơ, Đặng Quỳnh Giao quyết định thi vào lớp chuyên Anh của trường Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn.
Trong 3 năm học, Đặng Quỳnh Giao luôn cố gắng nỗ lực không ngừng và giành được nhiều thành tích học tập đáng nể.
Cháu là một học sinh rất là thông minh và tiếp thu bài cực kỳ nhanh.
Điểm đặc biệt ở Giao là em có một khả năng tự học rất là tốt và sống ở trong lớp thì em cũng khá hòa đồng với bạn bè.
Và có thêm một cái nữa là Dao rất hay tự.
Tìm tòi và rất là sáng tạo trong cái cách học cũng như trong những sản phẩm mà em làm ra.
Em thấy là ước mơ trở thành nhà ngoại giao của bạn rất là khả thi.
Vì theo em thì bạn đã có một tố chất để trở thành một nhà ngoại giao, đó là tính năng nổ và cái sự tính thuyết phục được người khác.
Và em cảm thấy là sự đối với một học sinh chúng em mà đạt được ba học bổng của ba trường danh giá thì.
bên cạnh việc học tập đặng quỳnh giao luôn tự nhiên tự nhiên tự nhiên tự nhiên tự nhiên tự nhiên
Đặng Quỳnh Giao luôn tích cực tham gia các hoạt động xã hội thiện nguyện, tổ chức mô hình hội nghị Liên Hợp Quốc tại trường.
Bên cạnh đó, Đặng Quỳnh Giao đã lập trang Facebook Gift of Quảng Trị với phụ đề bằng tiếng Anh để quảng bá và giới thiệu danh lam thắng cảnh và đặc sản Quảng Trị cho bạn bè trong nước và quốc tế.
Theo Đặng Quỳnh Giao, muốn trở thành nhà ngoại giao giỏi, bên cạnh kiến thức còn đòi hỏi phải có nhiều kỹ năng sống.
Em thực sự là muốn trở thành một nhà ngoại giao của Việt Nam nên chắc chắn là em sẽ trở về Việt Nam và em.
Trong gia đình em thì em rất là gắn bó với tất cả các thành viên trong gia đình nên em nghĩ là mình không thể sống xa bố mẹ ở một đất nước khác được.
Nên em chắc chắn là quay trở về Việt Nam để cống hiến.
Bằng nhiều khả năng và ý chí quyết tâm của bản thân, Đặng Quỳnh Giao nhất định sẽ gặt hái được nhiều thành công hơn nữa tại môi trường giáo dục mới.
Tấm gương của Đặng Quỳnh Dao cũng là động lực để những thế hệ học sinh Quảng Trị tiếp tục cố gắng phấn đấu.
Biết ước mơ và hiện thực hóa được ước mơ của bản thân, làm đẹp thêm truyền thống hiếu học.
Quê hương Quảng Trị.